Trong quản lý tài chính của bệnh viện, gây thất thoát số tiền 8 tỷ 700 triệu đồng. Cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chơi hụi, vỡ hụi là những cụm từ không còn mới mẻ.
Thế nhưng chỉ vì lợi nhuận ban đầu quá cao đã khiến nhiều người bị che mắt, sẵn sàng bỏ hàng trăm triệu đồng vào phường hội.
Những ngày qua, nhiều người chơi hụi ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đang rơi vào cảnh mất cả chì lẫn chài vì chủ hụi đã bỏ trốn.
Đây là ngôi nhà của vợ chồng bà Trần Thị Xoa và ông Cao Xuân Năm, chuyên thu gom phường hụi và cho vay lãi suất cao ở xóm 9, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Thế nhưng, từ tối ngày 16 tháng 9, vợ chồng bà Xoa đã bỏ trốn khỏi ngôi nhà này.
Bức xúc trước việc bị mất của, hàng trăm người góp phưởng hụi cho bà Xoa đã kéo đến tháo dỡ tất cả mọi thứ trong ngôi nhà này.
Từ hàng rào đến khung cửa, mái tôn và tất cả mọi thứ nếu có giá trị.
Ngôi nhà bỗng chốc tàn hoang.
Theo bà con ở đây, vợ chồng bà Xoa đã làm nghề thu phường hàng chục năm nay, số người tham gia lên đến hàng nghìn người.
Sau khi sự việc vỡ lở, bà Xoa đã trốn khỏi nhà, để lại số nợ chưa thể thống kê hết.
Những ngày qua, việc buôn bán kinh doanh tại chợ Phủ Diễn, thị trấn Diễn Châu dường như bị đình trệ.
Cảnh tượng sơ xác hoang mang bao trùm bởi các tư thương đang nháo nhác truy tìm vợ chồng bà Xoa để đòi lại tiền.
Ban quản lý chợ Phủ Diễn cho biết, ở đây có hơn 500 hộ kinh doanh buôn bán thì có tới hơn 300 hộ góp phưởng hụi cho bà Xoa.
Hiện ban quản lý chợ mới nhận được hai đơn tập thể của 6 hộ, nhưng số tiền tố cáo bị mất đã lên.
Góp nhặt từ tiền buôn trứng và tiền con gửi về từ lao động nước ngoài.
Mỗi ngày, chị Nguyễn Thị Mai góp phường cho bà Xoa tới 2 triệu đồng.
Việc chứng nhận nộp tiền chỉ là cuốn sổ nhỏ ghi số tiền và chữ ký của bà Xoa.
Núp dưới danh nghĩa quỹ giúp đỡ tỉnh thương, hùn vốn cho những người khó khăn vay nhưng lãi suất thì rất cao.
Cứ 4 tháng nhận phường một lần, bà Mai thu về số tiền lãi hơn 40 triệu đồng.
Bây giờ hối hận thì đã muộn.
Cả chợ Phú Diễn đi đều tin tưởng bà, là gửi gắm vô bà. Cả chị em góp tình thương bao nhiêu là gửi gắm cho chị hết.
Tôi này còn bao nhiêu người khác còn tiền lớn hơn tôi, như bà Tám Vân đó 800 triệu, như anh Hiến đó cho vay tiền mặt 500 triệu.
Rồi chị em khác là trăm, 300, 500 là nhiều. Ít nhất là 15 đến 20 triệu.
Bà Thoa với ông Năm nói là chúng tôi không bao giờ ăn của bà con một đồng. Cho nên cả chợ Dương Thành ấy là ai.
Tin tưởng bà Năm, bà Thoa, cho nên là tập trung vô tình thương để gửi bà.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, không chỉ riêng địa bàn xã Diễn Thanh và thị trấn Diễn Châu.
Mà hoạt động góp phưởng hụi của bà Xoa còn lan ra hàng chục xã lân cận với hàng nghìn người tham gia.
Việc thu chi tiền phường của vợ chồng bà Xoa diễn ra sòng phẳng và luôn đúng hẹn.
Lãi suất lại cao nên ngày càng thu hút nhiều người tham gia.
Tuy chưa có con số thống kê cụ thể, nhưng vụ vỡ phường hụi lần này có thể lên tới hàng chục tỷ đồng.
Thực ra cái việc họ chơi phường rồi đóng phường ở chợ thì thực chất là họ tự phát.
Chứ còn cái việc nắm bắt thì mình cũng chưa không nắm bắt được hết.
Cái việc họ là đóng góp phường ở trên chợ chỉ đến khi là vỡ nợ ra.
Rồi một số tiểu thương đến nhà tịch thu rồi gửi một số tài sản.
Thì chính quyền mới thực sự nắm bắt được là do.
Chơi hụi, sự việc nó xảy ra cũng bất ngờ, rồi người ta bỏ trốn khỏi địa phương.
Thì đang trong quá trình điều tra chưa nắm rõ được là đang trốn ở đâu.
Đang giao cho công an rồi phối hợp với các ngành để điều tra làm rõ.
Để tạo lại sự công bằng cho bà con.
Được biết, từ trước đến nay, địa bàn huyện Diễn Châu đã có hàng chục vụ vỡ phường hụi.
Gây bao cảnh tan nát gia đình, tù tội, thậm chí là những vụ tự tử đau lòng.
Nhưng bà con vẫn không lấy đó làm bài học để cảnh giác.
Tất cả chỉ vì hám lợi.
Nhiều người không thể cưỡng lại sức mạnh của đồng tiền và bây giờ chẳng biết trách ai.
Thực tế thì thiệt hại từ những vụ vỡ hụi không hề nhỏ cho những người.
Chỉ vì lợi nhuận lúc đầu và cả tin tham gia vào chơi hụi.
Đồng thời lại gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và qua đây, một lần nữa là lời cảnh báo cho người dân.
Lại xảy ra một vụ cháy quán karaoke vào khoảng 10 giờ trưa nay.
Tại quán karaoke gồm 7 tầng.
Tại địa chỉ 188 Hai Bà Trưng, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Theo thông tin ban đầu, điểm phát cháy được xác định tại tầng 5 của tòa nhà.
Sau đó cháy lan lên tầng 6.
Vào thời điểm xảy ra cháy, tại quán karaoke chỉ có một nhân viên bảo vệ trong quán.
Khi phát hiện có cháy, nhân viên đã kịp thời báo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng.
Đã cử 3 xe cứu hỏa và hơn 50 chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Để khống chế đám cháy, lực lượng chức năng đã phá cửa kính và dùng thang cao tầng của xe chữa cháy.
Tiếp cận tòa nhà và phun nước áp lực cao vào khu vực có cháy.
Sau gần một giờ nỗ lực chữa cháy, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Vào 2 giờ sáng nay, lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng và tàu cá khác.
Cứu hai tàu cá gặp nạn trên biển, đưa hơn 20 ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó, vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua, tàu QNG 92665 TS do ông Phan Văn Hẹ trú Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Chạy vào cửa biển Cửa Việt neo đậu, tuy nhiên do không quen luồng lạch nên tàu đã bị mắc cạn.
Mặc dù sóng to mưa lớn, nhưng sau gần 10 giờ nỗ lực, lực lượng thuộc đồn biên phòng Cửa Việt.
Bộ đội biên phòng Quảng Trị đã cùng một số ngư dân kéo được tàu cá trên vào cầu cảng Cửa Việt an toàn.
Thuyền viên có mặt trên tàu cá này cũng được đưa vào đồn chăm sóc sức khỏe.
Cũng trong chiều qua vào lúc 17 giờ, tàu cá QNG 92647 TS do ông Lê Anh Vũ trú Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Khi đi vào vùng biển cách đảo Cồn Cỏ Quảng Trị 3 hải lý về hướng Tây Nam đã gặp sóng lớn.
Va vào đá làm vỡ mạng, nước tràn vào và tàu chìm dần.
Nhận được tin báo, lực lượng đồn biên phòng đảo Cồn Cỏ đã cùng tàu đảo Cồn Cỏ 1 ra ứng cứu.
Sau hơn 1 giờ, lực lượng chức năng đã lai dắt tàu QNG 92647 TS cùng 5 thuyền viên vào âu tàu đảo Cồn Cỏ an toàn.